Khu đô thị sáng tạo tương tác cao phía đông thành phố Hồ Chí Minh được định hướng thành lập thời gian tới.
Sẽ là đòn bẩy thúc đẩy quận 9 phát triển kinh tế văn hóa xã hội.
Tuy nhiên, thách thức đang đặt ra cho toàn Đảng bộ quận 9 lần thứ 6.
Nhiệm kỳ 2020-2025 cần tập trung giải quyết để mở đường cho quận 9 bứt phá mạnh mẽ.
Qua 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 5, nhiệm kỳ.
Đảng bộ quận 9 đạt thành tựu đáng khích lệ, là một trong những quận có tốc độ phát triển nhanh của tp hcm.
Nhiệm kỳ qua, hoàn thành đạt và vượt 15 trên 17 chỉ tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ quận lần thứ 5.
Thời gian tới, quận 9 xác định là trung tâm phát triển dịch vụ, văn hóa, giáo dục đào tạo.
Khoa học công nghệ kỹ thuật cao, tiền đề quan trọng để quận 9 bứt phá.
Mục tiêu tổng quát Đảng bộ quận 9 lần thứ 6 đề ra tiếp tục xây dựng quận phát triển.
Theo định hướng đô thị sáng tạo, tương tác cao phía đông, thực hiện giải pháp gắn với lợi thế phát triển kinh tế.
Của khu đô thị sáng tạo, đẩy nhanh tiến độ đề án đô thị thông minh, đề án thu gom.
Vận chuyển chất thải rắn sinh hoạt trên địa bàn, chương trình giảm ngập nước, chương trình cải cách hành chính, v v.